Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình vừa thông báo kế hoạch tổ chức chương trình Quảng Bình trong lòng Hà Nội.
Chương trình nhằm quảng bá, giới thiệu văn hóa của vùng đất địa linh nhân kiệt.
Và tiềm năng thế mạnh của du lịch Quảng Bình đến với người dân Hà Nội, khách du lịch trong nước và quốc tế.
Theo đó, chương trình Quảng Bình trong lòng Hà Nội gồm 7 hoạt động chính.
Lễ khai mạc chương trình diễn ra vào tối ngày 25 tháng 3 tại khu vực tượng đài Lý Thái Tổ. Có nhiều người nói rằng Việt Nam dường như là thiên đường chỉ để
Tại lễ khai mạc, ban tổ chức sẽ trình chiếu các clip quảng bá du lịch Quảng Bình.
Các tiết mục nghệ thuật nổi bật về Quảng Bình, trình diễn áo dài hang động.
Giao lưu với những người nổi tiếng về các cảm nhận đối với du lịch Quảng Bình.
Chương trình nghệ thuật Quảng Bình trong câu hát vào hai ngày 26 và 27 tháng 3 tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Cùng nhiều hoạt động khác trong khuôn khổ chương trình.
Phát biểu tại đây, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Trương Minh Tuấn đề nghị.
Trong thời gian tới, việc quảng bá du lịch Quảng Bình cần xây dựng hình ảnh về một mảnh đất địa linh nhân kiệt.
Vương quốc của hang động. Không nên quá lạm dụng các hình ảnh trong các bộ phim của Hollywood.
Không thể để Quảng Bình là đảo đầu lâu hay biểu tượng của Quảng Bình là kinh công.